Kg, 30.681 viên ma túy tổng hợp, 2 kg ma túy dạng đá, hai khẩu súng ngắn quân dụng và 35 viên đạn. Mở rộng điều tra, bắt giữ thêm hai đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy và vũ khí từ biên giới đi một số địa phương khác tiêu thụ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Cùng với hành vi mua bán vận chuyển ma túy, hai đối tượng vừa bị lực lượng công an tỉnh Nghệ An bắt giữ, thu giữ hơn 26.000 viên ma túy tổng hợp. Vào khoảng 23 giờ 45 phút ngày 14 tháng 9 tại km 109 quốc lộ 7, đoạn thuộc địa phận xã Châu Khê, huyện Con Cuông.
Ban chuyên án bắt quả tang đối tượng Vũ Văn Đảng về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ tang vật gồm 26.000 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động và một xe máy.
Đầu tranh mở rộng đến dạng sáng ngày 15 tháng 9, bắt giữ thêm Lương Văn Hưng, đối tượng trực tiếp cùng với Đảng giao dịch ma túy với các đối tượng người Lào.
Khám xét nhà riêng của Hưng, thu giữ gần 200 viên ma túy tổng hợp.
Sau một tuần nghị án sơ thẩm, vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Nguyên.
Chú huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang, án tử hình về tội giết người, 9 năm tù về tội cướp tài sản, 4 năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Tổng hợp hình phạt là tử hình. Nạn nhân trong vụ án này là Công Hữu Sáng, trú cùng địa phương với bị cáo.
Theo cáo trạng, do nhiều lần bị Sáng chửi nên Nguyên đã nảy sinh ý định sát hại Sáng cho hà giận.
Biết nạn nhân sống một mình nên vào khoảng 21 h ngày 3 tháng 5 năm 2022, Nguyên đến nhà Sáng, thấy Sáng đang nằm ngủ trên giường.
Nguyên lấy cây búa đập nhiều cái vào đầu của Sáng. Sau khi Sáng chết, Nguyên lấy một sợi dây chuyền, một chiếc lắc, một chiếc nhẫn vàng và hai điện thoại di động.
Để phi tăng chứng cứ, Nguyên phóng hỏa đốt nhà Sáng. Sau 2 ngày sát hại nạn nhân, biết không che giấu được hành vi phạm tội.
Nên Nguyên đến công an đầu thú.
Liên quan đến vụ nữ giúp việc bắt cóc sát hại bé gái gần 2 tuổi ở Hà Nội, quá trình điều tra xác định vào ngày 19 tháng
9, Giáp Thị Huyền Trang, chú huyện Tân Uyên, tỉnh Bắc Giang, bắt cóc một cháu bé 2 tuổi.
Khoảng thời gian từ 17 h cho đến 17 h 30 phút cùng ngày, Trang đưa cháu bé đến khu vực cánh đồng thuộc thôn Nhạn Tháp.
xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên và giết cháu bé.
Ngày 22 tháng 9, Công an tỉnh Hưng Yên cho biết căn cứ vào các tài liệu điều tra.
Cùng các vật chứng thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, quyết định truy nã đối với Giáp Thị Huyền Trang về tội danh giết người.
Quy định tại khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Chuyển sang một thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Trần Văn Hoàng, 23 tuổi.
Trú tại phường Xuân Tân, thành phố Long Khánh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, Hoàng khai mới quen một người bạn gái qua mạng xã hội và hứa sẽ cho người này vay tiền.
Tối ngày 17 tháng 9, nạn nhân đến đón Hoàng đi dạo trò chuyện.
Sau đó Hoàng chở nạn nhân vào đoạn đường vắng người qua lại thuộc khu phố Núi Đỏ.
Phường Bầu Sen, thành phố Long Khánh, cướp giật chiếc xe máy.
Rồi mang đi cầm cố lấy 6 triệu đồng trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Lúc 20 giờ, xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.